Đà Lạt bắt đầu triển khai việc lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông ở các nút giao có lưu lượng giao thông lớn.
Theo đó, vào cuối năm nay, UBND thành phố Đà Lạt sẽ tiếp tục lắp đặt thêm hệ thống đèn tín hiệu.
Tại các điểm trọng yếu trên địa bàn để giảm thiểu tình trạng ùn tắc vào mùa du lịch.
5 tháng 10, trụ đèn tín hiệu giao thông, đèn xanh đèn đỏ đầu tiên đã được lắp đặt ở nút giao thông mới.
Sau khi cải tạo xong, đó là Hoàng Văn Thụ, Trần Phú, 3 tháng 2.
Thành phố Đà Lạt sẽ tiếp tục lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Tại các vị trí khu vực Kim Cúc, nút giao Phan Chu Trinh, Trần Quý Cáp.
Ngã năm Đại học, nút giao Trần Phú, Đào Duy Từ, Bà Triệu.
Tổng chi phí đầu tư xây dựng dự kiến hơn 142,7 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách tỉnh.
Dự kiến vào cuối năm nay, toàn bộ hệ thống đèn xanh đèn đỏ của thành phố Đà Lạt sẽ vận hành.
Dự án mở rộng các nút giao và lắp đặt đèn tín hiệu giao thông tại Đà Lạt.
Kỳ vọng sẽ giảm bớt tình trạng ủn tắc giao thông trong tương lai.